Khi các đối tượng đang phân chia ma túy, chuẩn bị đưa đi cất giấu thì bị lực lượng công an đột kích bắt quả tang.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định tạm giữ đối với ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ nhóm thanh niên dùng mã tấu chém người tại quán nhậu để giải quyết mâu thuẫn cho bạn gái.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn nên khoảng 22 giờ khuya ngày 29 tháng 6, khi đang nhậu ở quán Hoa Rừng, ngã ba Hùng Vương.
Phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, nhóm của Cao Văn Khánh, chú huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương gọi điện cho Triệu Thị Cúc.
Chú Bình Phước ra quán để nói chuyện. Ngay sau đó, Cúc rủ một nhóm bạn chuẩn bị hung khí đến quán Hoa Rừng.
Khi đến nơi, các đối tượng trong nhóm của Cúc dùng hung khí xông vào chém Khánh bị thương tích nặng.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Ngay sau đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Xoài.
Đã trích xuất camera và truy xét nhanh chóng bắt giữ được 8 nghi can trên. Quý vị vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.